Thưa quý vị, một đường dây sản xuất giấy phép lái xe và đăng ký xe giả vừa bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đấu tranh triệt phá.
Đường dây này do đối tượng Lê Xuân Giáp sinh năm 1994 ở thị trấn Nga Sơn, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm 2024 đến khi bị bắt, Giáp đã chỉ đạo các đối tượng trong đường dây của mình.
Sử dụng máy vi tính thực hiện vào việc chạy quảng cáo trên mạng xã hội Facebook về việc nhận làm các loại giấy tờ giả.
Như giấy đăng ký xe, giấy khám sức khỏe, giấy phép lái xe.
Sau khi có khách đặt hàng, các đối tượng này đã in các loại giấy tờ giả, đóng gói kín và câu kết với Hoàng Thị Hạnh.
Là nhân viên biêu cục Đò Lèn để chuyển phát nhanh số giấy tờ giả này cho khách hàng.
Mỗi loại giấy tờ giả, Giáp thu từ 800.000 đến 1 triệu đồng, chia cho các đối tượng theo tỷ lệ thỏa thuận.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng này đã làm giả và tung ra thị trường trên cả nước khoảng 2.000 giấy phép lái xe.
Và đăng ký xe giả, thu lời bất chính.
Khoảng 1,5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa vận động và tiếp nhận.
Một đối tượng trốn truy nã ra đầu thú, đi chấp hành án phạt tù.
Đó là Lê Văn Tuệ, 54 tuổi, trú tại phường Phước Ninh, quận Hải Châu, hiện đang tạm trú tại phường An Hải Bắc.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Ngày 6 tháng 5, Tuệ bị Tòa án Nhân dân quận Sơn Trà tuyên phạt 6 tháng tù về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tuy nhiên, đối tượng này vẫn bỏ đi nơi khác, không có mặt ở nơi thường trú và không báo với chính quyền địa phương.
Cơ quan thi hành án hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã Lê Văn Tuệ vào ngày 17 tháng 5.
Sau quá trình truy xét và xác minh, các cán bộ của Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và Hỗ trợ Tư pháp Công an thành phố.
Đã liên lạc vận động gia đình đưa Lê Văn Tuệ đến cơ quan thi hành án hình sự trình diện đầu thú.
Cũng như chấp hành việc thi hành bản án mà Tòa án Nhân dân quận Sơn Trà đã tuyên.
Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty cổ phần tiếp thị Thịnh Phát.
Vì có hành vi trích dẫn không chính xác, không nguyên văn nguồn tin chính thức theo quy định với số tiền 25 triệu đồng.
Đồng thời áp dụng hình thức xử phạt bổ sung, tước quyền sử dụng giấy phép thiết lập trang thông tin điện tử tổng hợp.
Đối với trang thông tin điện tử tổng hợp http cafeland vn.
Trong thời gian là 3 tháng. Quyết định này có hiệu lực kể từ ngày 20 tháng 5.
Trước đó, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã triển khai đoàn thanh tra việc chấp hành quy định pháp luật.
Trong hoạt động cung cấp thông tin trên mạng Internet của công ty cổ phần tiếp thị Thịnh Phát.
Theo nội dung kết luận thanh tra, trong thời kỳ thanh tra, hoạt động trang thông tin điện tử tổng hợp http cafeland.vn.
Có dấu hiệu báo hóa theo tiêu chí nhận diện tại quyết định số 1418 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Dẫn không nguyên văn chính xác nguồn tin báo chí theo quy định tại khoản 1 điều 36 Luật báo chí năm 2000.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm, để kịp thời chấn chỉnh, xử lý nghiêm tình trạng báo hóa tạp chí.
Báo hóa trang thông tin điện tử tổng hợp, mạng xã hội. Sở cũng đã tổng hợp và chuyển hồ sơ cho Bộ Thông tin và Truyền thông.
Để xem xét xử lý đối với một số tạp chí về lĩnh vực bất động sản có dấu hiệu không đúng với tôn chỉ, mục đích.
Ghi trong giấy phép hoạt động báo chí.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra giữa hai xe máy và một xe tải tại xã Bình Thuận, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đã làm một người tử vong tại chỗ, một người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 h ngày 20 tháng 5, thuộc địa phận thôn Trung Tâm, xã Bình Thuận.
Đã xảy ra vụ va chạm giữa hai xe máy chạy ngược chiều. Cú tông trực diện đã khiến cho một xe máy va chạm với xe tải.
Hậu quả một người tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương nặng.
Được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an xã Bình Thuận đã có mặt tại hiện trường điều tra tìm hiểu nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.